Trước áp lực của thực tế và sức ép nội tại, ngành giáo dục đã đề ra mục tiêu tiếp tục giảm tải cho năm học mới.
Đối với bậc phổ thông theo Bộ Giáo dục và Đào tạo thì việc giảm tài tập trung vào chương trình chuẩn.
Hướng tới việc điều chỉnh những nội dung kiến thức căn bản nhất, tác động đến tất cả các đối tượng học sinh.
Cùng với đó, việc đổi mới kiểm tra, đánh giá cũng sẽ có thay đổi trong năm học này.
Những chiếc cặp nặng trĩu sách vở của học sinh tiểu học có thể khi đưa các em tới lớp đã được cha mẹ, người nhà mang giúp.
Nhưng sức nặng của chương trình và áp lực học tập thì không ai mang giúp được các em.
Và điều này được thay đổi trong năm học này.
Năm nay thì các cô cho các bé cầm về chỉ một hai cuốn là để đọc lại, làm lại bài tập một chút.
Các bé mang đi rất là ít nên cũng nhẹ nhàng.
Theo chương trình giáo dục phổ thông.
Mới 2018 thì học sinh lớp 1 đầu cấp, cuối lớp 1 các em sẽ biết học đọc thông viết thạo.
Sách bài tập, sách tham khảo, thậm chí cả sách giáo khoa cũng chỉ là cái phương tiện để dạy học.
Môn học của cả hai bậc, trung học cơ sở và trung học phổ thông cũng sẽ được cắt giảm bớt nội dung.
Gồm toán, ngữ văn, ngoại ngữ, kỹ thuật công nghiệp, địa lý, lịch sử, hóa học, vật lý, sinh học, giáo dục công dân.
Bản thân em thì em cũng đã có những dự định.
Định riêng của mình từ phía trước rồi và em đã có những cái chuẩn bị kỹ cho lớp 12.
Nhưng mà để mà có theo thông tin thì nếu mà có giảm tải những môn học thì em nghĩ rằng là nó cũng sẽ là một cái sự hỗ trợ rất là đặc biệt.
Với bọn em thì nó sẽ giúp được bọn em giảm bớt được đôi chút cái áp lực học hành mình xuống.
Không chỉ với các em học sinh, việc giảm tải các môn học ở thời điểm này cũng là mong mỏi của đa phần giáo viên.
Ngoài những phần kiến thức khó.
Thì kết cấu của bài học cũng được thay đổi theo hướng tích hợp lý thuyết với thực hành, giảm tối đa phần kiến thức trùng lặp ở các môn khác nhau.
Số những cái ví dụ cụ thể thì đang được giảm tải và sát những cái phần chứng minh trước đây phải làm rất là nhiều.
Mất nhiều thời gian và học sinh rất là lúng túng trong cái việc hiểu ra những cái phần chứng minh đó.
Thì bây giờ học sinh chỉ cần nắm được nội dung của các định lý và áp dụng trong quá trình làm bài tập.
Theo khẳng định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các trường không kiểm tra, đánh giá đối với những nội dung kiến thức đã tinh giản và các nội dung được ghi chú không dạy, không làm, không thực hiện.
Việc cắt giảm theo nguyên tắc yêu cầu tối thiểu cần đạt với mỗi môn học, lớp học, chỉ tinh giản nội dung nâng cao, trùng lặp giữa các môn học.
Một số nội dung được tích hợp theo các chủ đề để tiết kiệm thời gian nhưng vẫn bảo đảm yêu cầu và kiến thức kỹ năng.